Hôm nay thứ Bảy, ngày 17 tháng 10.
Việc thông đường vào thủy điện Rào Trăng Ba đã phải tạm dừng từ chiều qua.
Dù rất khó khăn nhưng các lực lượng chức năng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tìm kiếm.
Những công nhân bị mất tích đang được triển khai.
Khẩn trương và quyết tâm chạy đua với thời gian để tiếp cận hiện trường.
Phóng viên của chúng tôi vẫn đang cùng với các lực lượng tìm kiếm triển khai các phương án.
Và trong bản tin 113 online sau đây ít phút thì chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin chi tiết tới quý vị và các bạn.
Đóng một vai trò quan trọng giữa kết nối thủ đô với các địa phương lân cận.
Giải quyết vấn đề quá tải cho hạ tầng giao thông.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông tại nút giao thông với các khu vực lân cận.
Nếu khâu tổ chức giao thông không được phù hợp thì sẽ vô tình lại lặp lại kịch bản thông chỗ này lại tắc chỗ khác.
Vâng, giao thông là một bài toán tổng thể, bên cạnh việc kiểm soát phương tiện, đầu tư phát triển hạ tầng và tổ chức giao thông.
Thì ý thức của người đi đường cũng vô cùng quan trọng.
Nếu như văn hóa giao thông không được nâng cao thì dù có nâng cấp đến mấy cũng khó có thể giải quyết dứt điểm tình trạng ùn tắc tại các nút giao.
Cầu vượt Mai Dịch Nam Thăng Long. Sau hơn 2 năm thi công, công trình giao thông trọng điểm này đã được đưa vào vận hành khai thác.
Vừa giải tỏa được điểm nóng ùn tắc giao thông trên tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Vừa kết nối giao thông từ nội thành đi sân bay, kết nối các tỉnh phía Bắc, Đông Bắc qua bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát đi về phía Nam.
Việc đưa hàng loạt những công trình lớn vào giao thông của Hà Nội.
Em cảm thấy là người dân có nhiều đường đi.
Thuận tiện hơn, tránh ách tắc hơn lúc chưa có những công trình đấy ạ.
Theo các chuyên gia giao thông, khi cầu vượt đã đi vào sử dụng thì cần phải tổ chức giao thông một cách phù hợp tại các nút giao.
Bởi giao thông như một dòng chảy, khi công trình được xây mới hay mở rộng một vị trí đã làm thay đổi về mặt phân bổ lưu lượng trên toàn mạng lưới.
Và hệ quả là thu hút lượng lớn các phương tiện nếu những khu vực lân cận mà năng lực giải tỏa áp lực giao thông kém.
Sẽ vô tình tạo thành nút thắt gây ủn tắc cục bộ.
Điều quan trọng là bố trí đèn tín hiệu phù hợp trước nút.
Có hệ thống giao thông thông minh để tích hợp phân luồng từ xa, điều tiết vận tốc của phương tiện để giảm tải áp lực giao thông.
Chủ yếu tập trung vào chỉnh sửa về tổ chức giao thông chứ không phải chỉnh sửa về kết cấu hạ tầng nữa.
Cái hạ tầng chúng ta vừa làm xong rồi thì cái tổ chức giao thông chúng ta phải phân luồng, phân làn.
Cũng như là vấn đề chi tiết hóa trong các từng nút khi mà chúng ta sử dụng các đèn tín hiệu.
Chúng ta phải chia ly.
Đến mức mà phân pha, thời lượng của từng pha, vân vân.
Các cái dòng xe thậm chí nếu cần thiết chúng ta có thể tách dòng các phương tiện ô tô riêng, xe máy riêng.
Thì khi đó chúng ta có thể đảm bảo được cái chuyện là giảm ùn tắc giao thông.
Giao thông là một bài toán tổng thể, phát triển cùng hạ tầng.
Song phải kiểm soát được phương tiện.
Rõ ràng, hạ tầng tăng 1 thì phương tiện tăng 10.
Như vậy nguy cơ ủn tắc giao thông vẫn luôn hiện hữu.
Trong khi chiến lược phát triển giao thông công cộng.
Thì rất sáng sủa.
Nhưng hiện thực nó thì vẫn chưa ra đâu vào đâu.
Cái định hướng chúng ta làm là chúng ta phải hạn chế xe cá nhân.
Song song với việc phát triển các phương tiện vận tải công cộng.
Chừng nào chúng ta phát triển được phương tiện vận tải công đến đâu.
Thì chúng ta siết cái phương tiện giao thông cá nhân lên đấy.
Chứ không đi vào cấm đoán.
Và như vậy chúng ta tạo điều kiện cho phương tiện vận tải hành khách công cộng phát triển.
Theo nhiều khía cạnh.
Có thể bằng vốn, có thể bằng các ưu tiên về vận động.
và như vậy chúng ta tạo điều kiện cho phương tiện vận tải công cộng phát triển

Theo các chuyên gia giao thông.
Bên cạnh cải thiện những bất cập từ hạ tầng giao thông, tổ chức giao thông.
Thì văn hóa tham gia giao thông cần phải được nâng cao.
Và muốn văn hóa giao thông nâng cao.
Thì các cơ quan chức năng cân nhắc xây dựng văn hóa giao thông trong luật giao thông đường bộ.
Có như vậy, ùn tắc giao thông mới được giảm thiểu.
Thưa quý vị, Bộ Công an.
Đang tổ chức việc lấy ý kiến xung quanh dự thảo thông tư quy định về mẫu thẻ căn cước công dân.
từ ngày mười hai tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Dự thảo thông tư quy định cụ thể về các trường thông tin.
Cũng như là hình dáng, kích thước, nội dung, quy cách và chất liệu của thẻ căn cước công dân.
Vậy những nội dung được in trên thẻ đã được thiết kế phù hợp hay chưa?
Thẻ chip điện tử thì sẽ được gắn như thế nào trên mẫu của thẻ căn cước công dân mới?
Xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia của chúng tôi.
Đã có cuộc trao đổi với chuyên gia bảo mật Nguyễn Minh Thành.
Công ty Cổ phần An ninh mạng Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 3 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương đầu tư dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Với tổng mức đầu tư gần 2.700 tỷ đồng.
Trong đó việc gắn chip điện tử là phần nằm trong tổng thể dự án.
Ngày 7 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Bộ Công an quyết định mẫu, chất liệu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử theo thẩm quyền.
Trong đó yêu cầu cần áp dụng công nghệ tiên tiến, đảm bảo an ninh an toàn.
Có khả năng tích hợp, triển khai thuận lợi các giao dịch điện tử.
Tiết kiệm chi phí cho người dân và xã hội.
Đồng thời hỗ trợ và thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Hướng đến xây dựng chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Bộ Công an đặt mục tiêu hoàn thành việc cấp khoảng 50 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử trước ngày 1 tháng 7 năm 2021. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Dân. Vâng thưa ông, Bộ Công an sẽ sử dụng thẻ

Tiến, thể hiện cái tầm nhìn của Bộ Công an cũng như là Chính phủ.
Trong cái việc là nâng cấp cái mức độ bảo mật, mức độ thông tin của công dân.
Và đáp ứng được những cái phát triển về khoa học trên thế giới.
Hiện tại thì các nước ở trên thế giới thì cũng đã sử dụng cái việc căn cước công dân gắn chip điện khá là lâu rồi.
Cái việc đáp ứng cái thay đổi cái việc căn cước công dân như vậy.
Thể hiện Việt Nam cũng đáp ứng được những cái tiêu chuẩn khoa học, kỹ thuật tương tự như các nước trên thế giới.
trong sự thảo thông tư quy định của bộ công an
Thông tư quy định về mẫu thẻ căn cước công dân đang được Bộ Công an xin lấy ý kiến.
Thì trong thông tư này cũng quy định những nội dung cụ thể liên quan đến hình dáng, kích thước, ngôn ngữ hay là chất liệu của cái mẫu thẻ căn cước công dân.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những quy định này ạ?
Về hình dạng hay là chất liệu thì cũng không có khác gì nhiều so với cả thẻ căn cước công dân cũ.
Ví dụ như là được làm bằng nhựa này, có hình chữ nhật và có chiều rộng, chiều dài thì nó cũng không khác gì.
Các thông tin được ghi trên đấy thì cũng đầy đủ những cái thông tin mà đã.
Bao gồm ở trên thẻ căn cước cũ. Ngoài ra thì có một cái phần mới, đó là cái phần mà ngôn ngữ được hiển thị.
Ngôn ngữ sử dụng thứ hai là ngôn ngữ tiếng Anh ngoài tiếng Việt ra.
Thì đã thể hiện cái việc là toàn cầu hóa thông tin về cá nhân thân.
Nó đã đáp ứng được cái việc là có thể là mình sẽ giao thiệp được với các nước ở trên thế giới.
Đối với lại là những nội dung liên quan đến trường thông tin cá nhân của công dân khi mà được tích hợp trên thẻ căn cước công dân.
Thì ông có đánh giá như thế nào về những quy định mà được đưa ra trong mẫu thẻ căn cước công dân hiện nay?
Các cái thông tin mà được gắn ở trên chip điện tử thì nó sẽ có rất là nhiều cái thông tin.
Nhiều hơn so với cái thẻ căn cước công dân cũ.
Nó có thể bao gồm như là số thẻ bảo hiểm y tế này, số thẻ bảo hiểm xã hội này.
Hay là các cái sinh trắc học như vân tay, nhận dạng.
Tất cả những cái thông tin này đã được lưu trữ và ở trên cái chip điện tử.
Và giúp cho cái việc quản lý nó một cách dễ dàng hơn.
Cái việc sử dụng thông tin này nó cũng bảo mật hơn.
Ngoài ra thì nó sẽ giúp cho người dân khi mà làm bất cứ những thủ tục hành chính nào.
Thì với chiếc chứng minh căn cước công dân thì đã có thể hoàn toàn đáp ứng được tất cả các cái thông tin.
Vâng thưa ông, một trong những nội dung mà đang được dư luận quan tâm.
Đó chính là trong cái thẻ căn cước công dân mới thì sẽ sử dụng thẻ chip điện tử.
Và trong dự thảo thông tư của Bộ Công an đang được lấy ý kiến.
Thì là cái thẻ chip này thì sẽ được gắn vào mặt sau của thẻ căn cước công dân.
Cũng như là cái phôi bảo an thì sẽ được tích hợp vào mặt trước.
Vậy thì dưới góc độ quan điểm của ông thì cái tính bảo mật của thẻ căn cước công dân mới này.
Đã đạt được ở mức độ như thế nào ạ?
Cái mức độ bảo mật của thẻ căn cước công dân mới thì đã đạt được cái mức bảo mật cấp 4.
Tức là nó gần như là hoàn toàn tuyệt đối trong cái việc là không thể thay đổi được thông tin.
Không thể thay đổi hoặc là sửa xóa bất cứ thông tin gì khi mà đã được lưu ở trên cái thông tin ở trên thẻ.
Cái việc này sẽ giúp cho định dạng cũng như là cái chứng minh.
Nhân thân của cái người mà có thẻ căn cước công dân.
Nó được bảo mật và không bị giả mạo, không bị làm sai, không bị thay thế.
Hoặc là không có bất cứ một cái đơn vị tổ chức nào có thể lợi dụng được những cái thông tin này.
Dùng cho những mục đích xấu.
Cái việc áp dụng mã ICL và mã QR code thì cũng là một cái thay đổi rất là lớn.
Với mã CL là mã hàng không dân dụng.
Thì cái giúp định danh cho tất cả các cái khu vực mà cái hệ thống ICL nó đã có định danh.
Thì hiện tại thì cái mã QR code thì nó đã là một cái bước tiến.
Hơn so với việc sử dụng mã vạch rồi.
Mã QR code thì nó sẽ bao gồm được, nó sẽ chứa được rất nhiều trường thông tin nhiều hơn so với mã vạch.
Và ngoài ra là nó sẽ có cái việc là truy cập quét cái thông tin dữ liệu ở trên đấy rất là nhanh.
Và cái việc phản hồi các cái thông tin đấy nó cũng sẽ nhanh hơn rất là nhiều so với việc là sử dụng mã vạch.
Trước đây thì nhiều ý kiến lo ngại rằng đó chính là chúng ta sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Thì sẽ bị định vị và thậm chí là lộ lọt thông tin cá nhân.
Vậy thì dưới góc độ quan điểm của ông thì những lo ngại này có thể xảy ra hay không ạ?
Với tôi thì việc gắn chip điện tử thì hoàn toàn là không có ý nghĩa về cái việc là định vị.
Tại vì trong cái chip điện tử này thì thật ra là chỉ giúp cho cái việc quản lý cái thông tin một cách bảo mật.
Một cách tiện lợi hơn và đầy đủ nhiều thông tin hơn hay không, nhiều thông tin hơn thôi.
Cái việc là chip điện tử này nó không hề có vai trò trong cái việc là định vị cá nhân hay là một cái nhân thân nào đấy.
Vâng thưa ông.
Đối với lại là cái dự thảo thông tư lấy ý kiến của Bộ Công an đối với lại những quy định về mẫu thẻ căn cước công dân.
Thì dưới góc độ quan điểm của ông thì ông có những chia sẻ đóng góp như thế nào ạ?
Theo ý kiến cá nhân của tôi thì việc sử dụng cái phôi bảo an và chip điện tử là rất là tốt.
Tuy nhiên là cái thông tin hoặc là cái cách thức mà sử dụng cái phôi bảo an cũng như là cái chip điện tử ấy.
Thì cũng cần phải nói nêu rõ ra trong các cái thông tư, nghị định hoặc là trong các văn bản.
Để mà có thể với góc nhìn chuyên gia thì bọn tôi có thể đánh giá.
Được cái việc là mức độ đấy nó đã đạt được cái tiêu chuẩn hay chưa.
Cũng nhấn mạnh thêm là cái việc sử dụng chip điện tử ấy, thì nó không hề ảnh hưởng đến việc định vị cá nhân.
Mà nó chỉ đơn giản là lưu trữ các thông tin thôi, trường dữ liệu.